Thưa quý vị, trong chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ, Phan Đình Giót, người anh hùng quên thân mình lấp lỗ châu mai.
Không chỉ góp phần quan trọng làm nên thắng lợi của trận đánh, mà còn là tấm gương hy sinh người sáng về tinh thần gan dạ kiên cường.
Sự hy sinh của anh đã trở thành bất tử trong lòng nhân dân, được bạn bè thế giới ngưỡng mộ và vinh danh.
Anh hùng Phan Đình Giót sinh năm 1922 ở xóm Tam Quang, thôn Vĩnh Yên, xã Cẩm Quan, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau cách mạng tháng 8, Phan Đình Giót tham gia lực lượng tự vệ chiến đấu.
Năm 1950, ông xung phong đi bộ đội chủ lực.
Ông góp mặt trong một số chiến dịch lớn như Trung Du, Hòa Bình Tây Bắc, đặc biệt là chiến dịch Điện Biên Phủ.
Chiều ngày 13 tháng 3 năm 1954, quân đội Việt Nam mở màn trận quyết chiến chiến lược Điện Biên Phủ với trận đánh tại cứ điểm Him Lam. Chúng ta khi đầu là định đánh luôn cả Độc Lập và Him Lam.
Nếu đánh như thế là phân tán pháo, nên là pháo bắn thẳng mà.
Do đó nên trên chủ trương là đánh lần lượt.
Thì trận đánh mở màn đầu tiên là phải chắc thắng.
Tức là ngày 13 tháng 3 đánh vào trung tâm đề kháng Him Lam.
Tại cứ điểm số 2, trận đánh diễn ra vô cùng ác liệt.
Phan Đình Giót cùng các đồng đội của tiểu đoàn 428 vấp phải luồng đạn từ lô cốt Tiền Duyên.
Cả đại đội cố gắng kiềm chế hỏa lực địch, mở đường cho xung kích.
Nhưng mãi vẫn không thể dập tắt được luồng đạn khủng khiếp.
Từ lô cốt địch. Với tinh thần quyết tử, chiến sĩ Phan Đình Giót đã dũng cảm dùng ngực mình.
Lấp lỗ châu mai của giặc, tạo điều kiện cho đơn vị xông lên tiêu diệt cứ điểm Him Lam.
Đồng chí Phan Đình Giót lúc ấy bị thương nhiều.
Cho nên lúc ấy cứ lê dần bò dần đến cái cửa đó mới ướn mình lên lấp lỗ châu mai.
Khi anh đồng chí Phan Đình Doãn lấp rồi thì thôi đi Tết.
Đấy, thì quân ta mới ào lên.
Cũng có bị sát thương nhiều lắm.
Sự hy sinh mất mát.
Xương có thể nói chất thành núi.
Máu chảy thành sông.
Vì vậy, thế hệ của chúng ta và thế hệ nhất là các bạn trẻ là phải hết sức kiên trì để mà giữ gìn lấy nó.
Bảy mươi năm kể từ ngày chiến dịch Điện Biên Phủ toàn thắng.
Hình ảnh anh hùng Phan Đình Giót lấy thân mình lấp lỗ châu Mai vẫn mãi kiêu hùng, đẹp đẽ.
Hành động của anh mãi mãi khắc sâu vào tim những người lính Cụ Hồ.
Và nhiều thế hệ người Việt Nam về một vị anh hùng gan dạ, dũng cảm, luôn hết lòng vì đồng đội.
Vì lý tưởng cách mạng, sẵn sàng hy sinh thân mình vì Tổ quốc.
Anh hùng Phan Đình Giót được nhà nước truy tặng huân chương quân công hạng nhì.
và danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân năm một nghìn chín trăm năm mươi năm